Sáng nay 15 tháng 12, Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức cuộc diễn tập chống khủng bố và các tình huống khẩn cấp về an ninh trật tự.
Tại nhiều khu vực trọng điểm với sự tham gia của các lực lượng chức năng lên tới 4.000 người.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự cuộc diễn tập.
Cuộc diễn tập có sự tham gia của gần 4.000 người, thực hiện tại khu vực trung tâm thành phố và sân bay Tân Sơn Nhất.
Nhằm đối phó với các tình huống, sự cố liên quan tới khủng bố, phá hoại, gây rối an ninh trật tự.
Kịch bản diễn tập đặt ra nhiều tình huống bọn khủng bố tấn công trụ sở, cơ quan nhà nước, bắt giữ con tin, tấn công hóa học, đe dọa nổ trụ sở.
Cuộc diễn tập năm 2019 với nhiều điểm mới nhằm ứng phó kịp thời với tình hình thực tế và các dự báo.
Đồng thời kiểm tra khả năng, phương án tác chiến của các lực lượng, đánh giá khả năng thực binh, ứng phó của các đơn vị khi có sự cố xảy ra.
Trong đó có tác chiến điện tử trên không gian mạng, tổ chức xử lý chất độc, tẩy rửa khử độc hóa học.